Thưa quý vị, thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh xuống địa bàn thành phố Cần Thơ để giao gần 1 kg ma túy.
Trần Hoàng Vi sinh năm 1992, trú tại phường 10, quận Tân Bình, tp Hcm, vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Trên quốc lộ 1 khi đang có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 22 h 50 phút ngày 2 tháng 2, lực lượng công an làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1.
Thì phát hiện Đặng Huy Sơn trú tại tp Hcm điều khiển xe ô tô chở Vi lưu thông trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, hướng từ Tiền Giang về Vĩnh Long.
Có dấu hiệu vận chuyển trái phép chất ma túy nên lực lượng yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra xe ô tô phát hiện bên trong xe có cất giấu một bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là chất ma túy có tổng trọng lượng là 997 gram nên tiến hành niêm phong đồng thời bắt giữ Vi.
Bước đầu làm việc, Vi khai nhận số tinh thể màu trắng trên là ma túy mà Vi nhận vận chuyển thuê.
Cho một người thanh niên khác xuống thành phố Cần Thơ với giá là 4 triệu đồng.
Riêng Sơn là người lái ô tô chở thuê cho Vi.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 5 tháng 2, hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên tụ tập và mang hung khí.
Chuẩn bị đi đánh nhau đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Nhận tin báo, công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng và thu giữ hàng chục hung khí cùng với một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng vi phạm và bị xử lý về hành vi mang hung khí đi đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng dùng súng bắn người do mâu thuẫn trên mạng xã hội đã bị công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an các huyện Cẩm Mỹ, Long Thành vừa truy bắt thành công, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, tối ngày 1 tháng 2, Công an huyện Xuân Lộc nhận được tin báo tại ấp Thọ Tân, xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc có xảy ra một vụ nổ súng.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xác minh vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, một thanh niên đã lái xe ô tô đến trước cửa nhà của anh Đỗ Thanh Sang, 38 tuổi.
Chú cùng địa phương, rút súng bắn hai phát vào nhà rồi lên xe bỏ đi.
Tiến hành truy xét đến 10 giờ ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt được Nguyễn Hiếu Nghĩa, 42 tuổi, Phan Thanh Hiếu, 28 tuổi và Trịnh Minh Trung, 24 tuổi.
Cả ba chú tỉnh Đồng Nai, thu giữ một khẩu súng, 4 viên đạn và hai vỏ đạn.

Là Cường, hiện đang bỏ trốn, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lái xe chở đi gặp Sang.
Trên đường đi, Yên và Nghĩa đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ mượn khẩu súng của Hiếu rồi rủ Trung cùng đi.
Khi đến trước cổng nhà Sang, anh Sang yêu cầu Nghĩa vào nhà nói chuyện nhưng Nghĩa không đồng ý.
Sang đã vào nhà lấy một con dao rựa đuổi chém Nghĩa nên Nghĩa lấy súng bắn hai phát vào khu vực nhà Sang.
Rồi cả nhóm lên xe ô tô chạy đi.
Về nguồn gốc của khẩu súng, cơ quan điều tra xác định Hiếu mua từ năm 2020 qua mạng xã hội.
Với giá 8 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch cùng 6 viên đạn.
Sau khi dùng bắn vào nhà anh Sang, Nghĩa đưa súng cho Trung nhờ trả cho Hiếu.

Mạng xã hội dẫn đến cái hệ lụy rồi làm khổ bản thân, khổ gia đình và nó ảnh hưởng tới cái trật tự an toàn của xã hội.
Hiện công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ.
Và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và truy bắt đối tượng Đào Văn Yên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phát hiện người phụ nữ bán nước mía có đeo dây chuyền vàng, hai đối tượng là Nguyễn Nhật Tân và Phan Hoàng Giang.
Cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Ghé giả vờ mua nước mía rồi giật sợi dây chuyền tẩu thoát.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 29 tháng 12 năm 2022, bà Phan Thị Út sinh năm 1957, trú tại xã Bình Chánh, huyện Châu Phú.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị hai thanh niên đi trên xe mô tô ghé giả vờ mua nước mía.
Rồi bất ngờ giật sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng 6 chỉ của bà đang đeo trên cổ và tăng ga tẩu thoát.
Chưa đầy 24 giờ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định Nguyễn Nhật Tân và Phan Hoàng Giang.
Là hai đối tượng cướp giật sợi dây chuyền của bà Út.
Ngày hôm sau, ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú tiến hành bắt giữ Tân và Giang.
Đồng thời tạm giữ phương tiện gây án và thu hồi sợi dây chuyền mà hai đối tượng chưa kịp tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công một sòng bạc quy mô lớn.
Trong một khu dãy vắng ở thôn 6 xã Khuê Ngọc Điển, huyện Crong Bông.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang rất đông đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đánh sóc đĩa ăn tiền.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã lợi dụng đồi rừng dãy vắng bỏ chạy thoát thân.
Tổ công tác đã truy đuổi bắt được 13 đối tượng cả nam và nữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 100 triệu đồng, 15 chiếc điện thoại di động cùng một số vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc.
Cầm đầu sòng bạc là Nguyễn Văn Tùng, 41 tuổi, trú tại thị trấn Krông Kma, huyện Krông Bông.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định sòng bạc này đã hoạt động được khoảng một tháng nay.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô 4 chỗ và ba xe máy ở Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã làm hai người chết, 5 người bị thương.
Trong khi đó, trên sông Đồng Nai đoạn gần khu vực Cù Lao 3C thuộc địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay cũng đã xảy ra vụ lật thuyền khiến cho 12 người rơi xuống sông. Bước đầu xác định một nữ nạn nhân tử vong. Theo.
trong khi đó trên sông đồng nai đoạn gần khu vực cù lao ba c tỉnh kiên giang đã làm hai người chết năm người bị thương
Người dân nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu, nhưng do bị thương nặng, hai người được xác định là cha con đã tử vong khi đang cấp cứu tại trung tâm y tế thành phố Phú Quốc.
Năm người còn lại có một người bị xây xát nhẹ đã cho xuất viện, bốn người bị thương nặng đang cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên.
Còn trên sông Đồng Nai, đoạn gần khu vực Cù Lao 3C thuộc địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chị Nguyễn Thị Hương sinh năm 1991.
Chú thành phố Biên Hòa, cùng với nhóm người thân sau khi đi lễ về thì đi thuyền trở về lại bến đò xưa.
Trong lúc đi về, thuyền chở chị Hương va chạm với một thuyền chở hàng khiến thuyền bị lật, 12 người trên thuyền bị rơi xuống sông.
Hậu quả chị Hương bị đuối nước dẫn đến tử vong.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, phối hợp tổ chức tìm kiếm các nạn nhân, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với các tội bắt giữ hoặc giam người.
Đối tượng Hồ Sĩ Lương sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu, xã Ngọc Hòa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, cao 1m73 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Dương Đức Thuận, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Mỹ, xã Thư Phú, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.